Ngày 14 tháng 11, Ban chỉ đạo Trung ương về thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở tổ chức hội nghị đánh giá kết quả kiểm tra.
Và trao đổi kinh nghiệm về thực hiện quy chế dân chủ ở cụm các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đồng chủ trì hội nghị.
Từ năm 2016 đến nay, tại khu vực Bắc Trung Bộ, một số tỉnh đã có nhiều cách làm linh hoạt, sáng tạo.
Như Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, góp phần xử lý kịp thời những kiến nghị, đề xuất và bức xúc từ cơ sở.
Từng bước củng cố niềm tin của nhân dân.
Tại hội nghị, lãnh đạo các tỉnh trong cụm Bắc Trung Bộ nêu lên những cách làm mới trong thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở.
Một số bài học kinh nghiệm trong quá trình triển khai thực hiện.
Kết luận hội nghị, đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu các tỉnh Bắc Trung Bộ tăng cường quan tâm đến lợi ích hợp pháp.
và những vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong nhân dân, thường xuyên kiểm tra, giám sát những ngành.
Lĩnh vực có liên quan trực tiếp đến người dân và doanh nghiệp, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tính nêu gương của người đứng đầu để thật sự phát huy quy chế dân chủ ở cơ sở.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, giữ vững an ninh quốc phòng, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.